Theo thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Trong 2 ngày qua, trên địa bàn tỉnh có mưa lớn kéo dài, kết hợp với các hồ đập đồng loạt xả tràn.
Đã khiến hàng chục nghìn hộ dân phải sơ tán đến nơi an toàn.
Phóng viên của truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh sẽ thông tin tới quý vị.
Thưa quý vị và các bạn, nơi chúng tôi đang đứng đây là tuyến đường Nguyễn Du.
Một trong những tuyến đường chính của thành phố Hà Tĩnh.
Từ chiều hôm qua tới nay thì mưa lớn kéo dài, cùng với đó là hồ Kẻ Gỗ xả lũ với lưu lượng là 850 mét khối trên giây.
Khiến cho nhiều tuyến đường ở thành phố Hà Tĩnh ngập nặng.
Cá biệt có một số tuyến đường ngập sâu từ 1 tới 2 mét.
Do chịu ảnh hưởng của áp cao lạnh lục địa kết hợp với rìa bắc giải hội tụ nhiệt đới.
Nên toàn tỉnh Hà Tĩnh có mưa, mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Đặc biệt tại thành phố Hà Tĩnh, lượng mưa từ 7 giờ ngày 18 tháng 10 đến 4 giờ ngày 19.
tháng mười lên tới 727 mm.
Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày gây ngập lụt, mực nước ở các sông trên địa bàn dâng cao.
Mực nước ở một số hồ lớn đạt sấp xỉ dung tích thiết kế.
Vì vậy, các đơn vị quản lý buộc phải vận hành xả tràn điều tiết lũ để bảo đảm an toàn hồ đập.
Nước lũ lên nhanh, chia cắt thêm nhiều vùng trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, Thạch Hà và thành phố Hà Tĩnh.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến nhanh và phức tạp.
Tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các địa phương sơ tán hơn 15 hộ dân với trên 46 nhân khẩu đến khu vực an toàn.
Chính quyền địa phương đã huy động phương tiện, lực lượng, đặc biệt là công an quân sự biên phòng.
Tập trung cứu hộ, kịp thời chi viện lương thực, nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân.
Tuyệt đối không để người dân thiếu lương thực, thực phẩm và nước uống.